Giai đoạn 2021-2025, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thu phí ô tô vào trung tâm.
Đây là một trong những nội dung trong đề án tăng cường vận tải hành khách công cộng.
Kết hợp kiểm soát sử dụng phương tiện cơ giới cá nhân.
Và đề án này mới đây đã được Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 9 thông qua tại kỳ họp thứ 20.
Đây là đề án rất quan trọng, có tác động lớn đến sự phát triển kinh tế, xã hội.
Cũng như cuộc sống của người dân.
Do đó, để thực hiện hiệu quả, phải đẩy mạnh phát triển giao thông công cộng.
Trong đó, phát triển vận tải hành khách khối lượng lớn như loại hình đường sắt đô thị.
Là điều kiện bảo đảm phát triển bền vững, đồng thời giúp kiểm soát sử dụng phương tiện cơ giới cá nhân.
Sở Giao thông Vận tải cho biết ngay trong tháng 7 này sẽ tập trung xây dựng kế hoạch triển khai đề án.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã đề xuất chủ trương đầu tư xây dựng 34 cổng thu phí.
Bao quanh khu vực quận 1, quận 3 và giáp ranh quận 5, quận 10 để thu phí ô tô vào trung tâm thành phố.